Liên quan tới đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Nguyễn Văn Hùng.
Sinh năm 1974, thường trú tại quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh, tạm trú tại phường 2 thành phố Đà Lạt về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, khoảng 11 giờ ngày chín tháng 4, ông Hùng điều khiển ô tô chở vợ và một người bạn.
Vào bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Lạt nhưng không chấp hành đo thân nhiệt, khai báo y tế phòng chống dịch COVID-19 và đánh một bảo vệ bệnh viện.
Sau đó ông Hùng tiếp tục to tiếng với các bảo vệ điều dưỡng đang trực phòng chống dịch COVID-19 tại khoa cấp cứu.
Tại tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Lạt cho rằng hành vi của bị cáo Hùng cố tình không chấp hành.
Lại còn đánh người được phân công hướng dẫn khách vào bệnh viện thực hiện khai báo y tế, đo thân nhiệt, phòng chống dịch COVID-19 là không thể chấp nhận.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hùng 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.